Thưa quý vị, trong phiên thảo luận vào sáng ngày hôm nay về tình hình kinh tế xã hội năm 2000.
Nghị trường Quốc hội nóng với nhiều vụ việc xảy ra gần đây.
Cùng với đó là những băn khoăn của các đại biểu xung quanh câu chuyện quản lý.
Trong phiên thảo luận sáng nay, hàng loạt vụ việc nóng trong thời gian qua đã được các đại biểu đưa ra nghị trường.
Như vụ cháy công ty Rạng Đông gây ra tình trạng không khí bị ô nhiễm tại Hà Nội.
Câu chuyện đổ dầu thải vào nguồn nước sạch cấp cho thủ đô Hà Nội khiến hàng triệu người dân gặp khó khăn và hoang mang.
Hay vấn đề gian lận thi cử tại nhiều địa phương.
Cùng với những vấn đề này, nhiều ý kiến bày tỏ lo ngại về thực tế một bộ phận cơ quan quản lý buông lỏng, thiếu trách nhiệm.
Đáng lo ngại là tinh thần kiến tạo, đổi mới, trách nhiệm của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ chưa được hưởng ứng.
Thực hiện một cách đầy đủ, toàn diện trong toàn hệ thống.
Vẫn còn những tổ chức cá nhân trong bộ máy công quyền thiếu tính tiến công, sợ sai, sợ chịu trách nhiệm.
Những việc có lợi thì làm, những việc không có lợi cho cá nhân, không an toàn thì né tránh, đùn đẩy.
Tình trạng các vụ việc được chuyển lên, chuyển xuống, chuyển ngang qua lại nhiều lần, nhiều cơ quan nhưng vẫn chưa có lời giải.
Những tồn tại đó tuy không mới nhưng gần đây thì được phản ánh nhiều hơn.
Thực trạng này đang là lực cản lớn cho sự.
Triển ở nước ta hiện nay cần được nghiêm túc để nhìn nhận và có cái giải pháp quan tâm để khắc phục.
Đừng để người dân chúng ta phải chịu hậu quả vì sự tắc trách, thiếu trách nhiệm bộ phận cán bộ chúng ta trong thực thi nhiệm vụ.
Cũng nhìn từ thực tế hiện nay, có ý kiến nhận định sự buông lỏng trong quản lý gây ra nhiều hệ lụy.
Trong đó có tình trạng lãng phí, kém hiệu quả trong hoạt động đầu tư công.
Chống tham nhũng đang được tiến hành mạnh mẽ, khẩn trương và đạt được nhiều kết quả.
Nhưng trong chống lãng phí còn nhiều điều bức xúc.
Nhiều dự án đầu tư hàng chục, hàng trăm tỷ đồng nhưng không đem lại hiệu quả như mong đợi hoặc dở dang kéo dài, xuống cấp nghiêm trọng.
Tình trạng đội vốn vẫn diễn ra, trong đó vấn đề quy trách nhiệm cá nhân có ý nghĩa quan trọng.
Bộ Chính trị vừa ban hành quy định 205 về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Trong đó có quy định rõ trách nhiệm cá nhân. Nhân dân đánh giá cao quy định này.
Và thiết nghĩ Chính phủ cần có một quy định như 205.
Tư công trong quản lý sử dụng công thổ quốc gia.
Về giải ngân vốn đầu tư công chậm như nêu ở trên.
Năm nào thì điệp khúc hạn chế này cũng được nhắc lại trong các báo cáo.
Nhưng việc khắc phục chậm có chăng là ở lý do do thắt chặt thủ tục đầu tư.
Do công khai minh bạch, do kết quả chống tham nhũng thời gian gần đây đạt kết quả tốt.
Làm mất động lực ký của các chủ đầu tư hay chưa thỏa thuận được tỷ lệ ăn chia.
Hay là còn vì lý do gì khác?
Điều này cần được Chính phủ làm rõ.
Không để có dư luận không hay, không tốt trong đầu tư công.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay.
Quốc hội đã thảo luận xung quanh nhiều vấn đề nóng như vấn đề Biển Đông.
Các vấn đề về tranh chấp thương mại quốc tế và phát triển kinh tế của nước ta.
Một số bất cập trong lĩnh vực giao thông, y tế.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc điện đàm với bà Priti Patel.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Về công tác phối hợp xác định danh tính của các nạn nhân.
Nghi là người mang quốc tịch Việt Nam trong vụ việc 39 người chết.
Trong xe container tại Vương quốc Anh được phát hiện vào hôm 23 tháng 10 vừa qua.
Trong cuộc điện đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Chính phủ Việt Nam và Bộ Công an Việt Nam và nhân dân Việt Nam.
Rất quan tâm và lấy làm tiếc về vụ việc 39 người chết trong container.
Tại hạt Essex, Vương quốc Anh.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc.
Bộ Công an Việt Nam đã khẩn trương chủ động chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Nhanh chóng vào cuộc tiến hành xác minh thu thập thông tin.
Sẵn sàng phối hợp với Bộ Nội vụ và Cảnh sát Liên hiệp Vương quốc Anh khi có yêu cầu.
Tại cuộc điện đàm, hai bên đã cùng nhau trao đổi một số vấn đề có liên quan.
Thống nhất nhiều nội dung quan trọng trong công tác phối hợp làm rõ vụ việc.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn thiện chí trong hợp tác và chia sẻ thông tin.
Của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland với vụ việc trên.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam đã và đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan chức năng của Anh để điều tra vụ việc.
Khẳng định Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan cảnh sát Anh đang phối hợp tích cực điều tra.
Xác minh danh tính các nạn nhân nghi là người mang quốc tịch Việt Nam.
Hiện vụ việc xác minh thông tin danh tính của những nạn nhân này là rất cấp bách.
Vì vậy, Bộ Công an Việt Nam đã sẵn sàng cử đoàn công tác sang Anh.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát Anh điều tra xác minh danh tính của các nạn nhân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Anh quan tâm hỗ trợ đoàn công tác.
Của Bộ Công an Việt Nam khi sang làm việc tại Anh.
Trong trường hợp có nạn nhân là người Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Bộ Nội vụ Anh tạo điều kiện thuận lợi cho việc bảo hộ công dân theo đúng quy trình.
Thủ tục pháp luật của Anh, Việt Nam, pháp luật và tập quán quốc tế.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Bộ Nội vụ Anh có biện pháp ổn định, an ninh an toàn.
Cho công dân Việt Nam đang học tập và sinh sống tại Anh.
Đồng thời mong muốn thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Anh.
Sẽ thúc đẩy có hiệu quả hơn nữa truyền thống hợp tác trên các lĩnh vực.
Mà hai bên cùng quan tâm, đặc biệt là trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Xuyên quốc gia như tội phạm mua bán người, góp phần đảm bảo an ninh trật tự của hai quốc gia.
Cũng trong chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với ông Bernd Lenz, Chủ tịch Ủy ban Thương mại Quốc tế.
Của Nghị viện châu Âu đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng trước mối quan hệ tốt đẹp.
Giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu trong thời gian qua, nhất là trong hợp tác.
Thương mại và đầu tư với mức tăng trưởng cao, đánh giá cao vai trò của Liên minh châu Âu EU.
Và Nghị viện châu Âu EP cũng như cá nhân ông Bernd Lam trong việc ủng hộ.
Để hai bên tiến hành ký kết Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU vào cuối tháng vừa qua.
Trên cơ sở đó, mong muốn Chủ tịch Bernd Lenz và các thành viên Ủy ban Thương mại Quốc tế.
Ủng hộ, tác động Nghị viện châu Âu sớm phê chuẩn hai hiệp định trên.
Để được thực hiện sớm nhất có thể.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, những năm qua, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các quốc gia trong EU ngày càng phát triển tốt đẹp, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam tiếp tục hợp tác với Liên minh châu Âu EU.
Và Nghị viện châu Âu EP trên các lĩnh vực như phòng chống tội phạm, an ninh mạng.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ông Bernd Lenz đánh giá cao những thành tiệu phát triển kinh tế của Việt Nam thời gian qua.
Trên tinh thần hợp tác, tôn trọng lẫn nhau, Việt Nam luôn thể hiện thái độ thiện chí.
Đối thoại thẳng thắn, cởi mở với Liên minh châu Âu trên mọi lĩnh vực hợp tác.
Ông Bernd Lenz khẳng định cá nhân mình và Nghị viện châu Âu sẽ cố gắng thúc đẩy.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA sớm được phê chuẩn, đồng thời nhấn mạnh.
Ủy ban Thương mại Quốc tế nói riêng, Nghị viện châu Âu nói chung tiếp tục mở rộng.
Hoạt động hợp tác với Bộ Công an Việt Nam trên các lĩnh vực cùng quan tâm.
Còn trong sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban an ninh trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và đại hội lần thứ 13 của Đảng đã chủ trì phiên họp lần thứ nhất của tiểu ban.
Cùng dự có Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an và Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại phiên họp, các đại biểu đã thống nhất về việc phân công nhiệm vụ của từng đơn vị.
Trong tiểu ban an ninh trật tự theo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Trên cơ sở đó, theo chức năng nhiệm vụ của công an các đơn vị địa phương.
Chủ động nghiên cứu xây dựng các kế hoạch, phương án bảo vệ an ninh trật tự.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Kết luận phiên họp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh.
Đại hội lần thứ 13 của Đảng là đại hội có ý nghĩa rất quan trọng.
Vì vậy đặt ra những yêu cầu rất cao trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Thứ trưởng đề nghị các thành viên trong tiểu ban tập trung làm tốt công tác nắm tình hình.
Công tác bảo vệ chính trị nội bộ, phân tích, dự báo sát thực tế, không để bị động bất ngờ.
Công an các cục địa phương chủ động phát hiện, đấu tranh vô hiệu hóa sớm.
Những âm mưu phá hoại của các thế lực thù địch phản động.
Tổ chức lễ ra quân và kế hoạch trong cả nước đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng đề nghị các thành viên tiểu ban thường xuyên trao đổi thông tin.
Duy trì chế độ báo cáo, giải quyết kịp thời những tình huống phát sinh.
Bảo đảm công tác hậu cần kỹ thuật và lực lượng trước, trong thời gian diễn ra Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và đại hội lần thứ 13 của Đảng, đồng thời tăng cường công tác phối hợp có hiệu quả.
Giữa Bộ Công an, các đơn vị thành viên trong tiểu ban an ninh trật tự và các cơ quan, bộ, ngành, địa phương.
Góp phần vào thành công chung của Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học.
Xây dựng công an cấp huyện vững mạnh toàn diện, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đồng chủ trì hội thảo.
Hội thảo nhằm đánh giá kết quả sau 10 năm thực hiện chỉ thị 03 của Bộ Công an về xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đồng thời tiếp tục quán triệt thực hiện hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về xây dựng công an cấp huyện.
Sau khi Bộ Công an tiến hành sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đến nay cả nước có 711 đơn vị công an cấp huyện, hiệu quả hoạt động của công an cấp huyện từng bước được nâng lên.
Nhất là thực hiện chức năng tham mưu cho giám đốc công an tỉnh, thành phố và cấp ủy chính quyền cấp huyện.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn, tổ chức các biện pháp phòng ngừa và đấu tranh.
Kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm và vi phạm pháp luật, nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Củng cố xây dựng lực lượng công an cơ sở.
Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh với 80 tham luận của công an các đơn vị địa phương.
Nhà khoa học trong Công an Nhân dân đã khẳng định việc ban hành thực hiện hiệu quả chỉ thị 03.
Là cơ sở định hướng quan trọng xây dựng công an cấp huyện vững mạnh toàn diện trong 10 năm qua.
Qua đó làm rõ nội dung tăng cường toàn diện cho công an cấp huyện, tiêu chí huyện toàn diện trong xây dựng công an cấp huyện.
Trước những thách thức của xu thế hội nhập quốc tế, cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Các nguy cơ an ninh truyền thống, phi truyền thống đan xen, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Việc xây dựng toàn diện công an cấp huyện là yêu cầu tất yếu khách quan.
Vì vậy phải tập trung nâng cao nhận thức cho lãnh đạo cán bộ chiến sĩ trong xây dựng công an cấp huyện.
Coi là nhiệm vụ quan trọng, chiến lược thường xuyên, trên cơ sở đó đề ra các giải pháp hiệu quả xây dựng công an cấp huyện vững mạnh toàn diện.
Đối với một số hạn chế khó khăn còn tồn tại, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị sau hội thảo.
Các đơn vị chức năng của bộ tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Phối hợp thực hiện nhiệm vụ xây dựng công an cấp huyện.
Trọng tâm là đẩy mạnh việc phân cấp cho công an cấp huyện trong các lĩnh vực quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm sự chủ động thực hiện chức năng nhiệm vụ của công an cấp huyện.
Phục vụ yêu cầu xây dựng công an cấp huyện theo mô hình tổ chức mới của Bộ Công an.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cấp huyện trong tình hình mới.